Trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 11, tại thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga.
Đã diễn ra cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và Công nhân lần thứ 19 với chủ đề.
Năm năm cách mạng xã hội chủ nghĩa tháng 10, các tư tưởng của phong trào cộng sản.
Tăng cường đấu tranh chống chủ nghĩa đế quốc vì hòa bình và chủ nghĩa xã hội.
Sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 100 năm cách mạng tháng 10 Nga.
Tham dự sự kiện, ngoài 85 đoàn đại biểu đại diện cho các chủ thể liên bang của Liên bang Nga.
Còn có 103 đoàn đại biểu đến từ các nước trên thế giới.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Trần Đắc Lợi, Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng dẫn đầu.
Phát biểu khai mạc cuộc gặp, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Một lần nữa nhấn mạnh ý nghĩa lịch sử của cuộc cách mạng tháng 10 vĩ đại.
Đã biến người lao động trở thành người chủ của đất nước.
Biến tầng lớp lao động không có quyền hành thành những người sáng tạo ra thế hệ mới.
Lịch sử mới, góp phần.
Mang đến sự bình đẳng trong xã hội, khiến cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn.
Ông Zyuganov đánh giá cao những quốc gia vẫn đang tích cực lựa chọn định hướng xã hội chủ nghĩa.
Do Đảng Cộng sản nắm quyền lãnh đạo đất nước như Trung Quốc.
Quốc gia hiện có nền kinh tế đứng thứ hai trên thế giới.
Và Cuba, quốc gia khiến chủ nghĩa đế quốc Mỹ không thể phá hoại trong suốt 6 thập kỷ.
Là Việt Nam, quốc gia đang rất phát triển trên thế giới.
Trong bài phát biểu tại phiên toàn thể của hội nghị.
Phó trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Trần Đắc Lợi khẳng định.
Cuộc cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại có vai trò đặc biệt quan trọng đối với nhân loại toàn thế giới.
Vì đã định hình quan hệ quốc tế kiểu mới.
Theo đó, tôn trọng quyền tự quyết của các dân tộc.
Mang lại sự công bằng và bình đẳng trong xã hội.
Giải phóng loài người khỏi chủ nghĩa phát xít tàn bạo.
Và trở thành trụ cột cho phong trào giải phóng dân tộc trên toàn thế giới.